Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17, nhiệm kỳ 2020-2025 tiếp tục chương trình làm việc.
Đại hội đã công bố kết quả bầu Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố nhiệm kỳ 2020.
Kết quả hội nghị lần thứ nhất Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố khóa 17.
Kết quả bầu Ban Thường vụ, Bí thư, các phó bí thư, Ủy ban kiểm tra.
chủ nhiệm ủy ban kiểm tra thành ủy khóa mười bảy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội khóa 16.
Tiếp tục được bầu giữ chức Bí thư Thành ủy Hà Nội khóa 17 với số phiếu tuyệt đối.
Chiều ngày 12 tháng 10, Đại hội đã tiến hành bầu Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội khóa 17.
Trên tinh thần dân chủ khách quan, với số phiếu tập trung cao, từ 80 ứng cử viên được đề cử.
Đại hội đã bầu 71 ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ khóa 17.
Đáng chú ý, 100% đại biểu đã tín nhiệm giới thiệu Bí thư Thành ủy Hà Nội khóa 17 đối với đồng chí Vương Đình Huệ.
Tại hội nghị lần thứ nhất Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội khóa 17 được tiến hành vào chiều tối qua.
Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố đã bầu Ban Thường vụ Thành ủy, Bí thư Thành ủy, các phó bí thư Thành ủy, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy.
Theo đó, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội khóa 16.
Đã được bầu giữ chức Bí thư Thành ủy Hà Nội khóa 17 với số phiếu tuyệt đối 71 trên 71.
Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội khóa 17, nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 4 đồng chí.
Đồng chí Chu Ngọc Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Văn Phong, trưởng Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội khóa 16.
Đồng chí Nguyễn Thị Tuyến, trưởng Ban Dân vận Thành ủy Hà Nội khóa 16.
Đồng chí Nguyễn Ngọc Tuấn, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Hội nghị đã bầu 12 đồng chí trong Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Hà Nội khóa 17.
Đồng chí Hoàng Trọng Quyết được bầu là Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Hà Nội.